Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, thị trường bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh trong quý 1 năm 2020 đã có sự giảm sút mạnh.
Đặc biệt, nguồn cung căn hộ suy giảm ở mức thấp nhất trong vòng 5 năm trở lại đây.
Tổng nguồn cung căn hộ tại tp hcm trong quý 1 2020 chỉ đạt trên 8.700 căn, giảm 23% so với quý trước và giảm 35% so với năm 2019.
Toàn thị trường có 4.700 giao dịch được thực hiện. Tuy nhiên, hầu hết lượng giao dịch diễn ra ở tháng 1 và tháng 2 trước khi dịch bệnh Covid-19 bùng phát.
Nguồn cung giảm mạnh, kéo theo lợi nhuận cho thuê giảm. Cả ba phân khúc căn hộ đều ghi nhận mức lợi nhuận cho thuê chỉ đạt từ 3 đến.
Cũng trong quý 1, thành phố Hồ Chí Minh có 7 dự án được mở bán, cung ứng khoảng hơn 1.500 căn hộ, tỷ lệ nguồn cung mới đạt 74%.
Với khoảng hơn 1 căn, giảm đến 74 so với quý trước.
Quý 1 2020 cũng là quý ghi nhận nguồn cung mới và lượng tiêu thụ thấp nhất kể từ năm 2015 đến nay.